Tiếp tục điều tra mở rộng vụ án vi phạm quy định về quản lý và sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Do bị can Phan Văn Anh Vũ tức Vũ Nhôm và đồng phạm thực hiện, xảy ra tại thành phố Đà Nẵng.
Ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã tiến hành khám xét chỗ ở của bị can Trương Duy Nhất.
Nguyên trưởng văn phòng đại diện báo Đại Đoàn Kết giai đoạn từ năm 1998 đến năm 2011 tại thành phố Đà Nẵng.
Trước đó, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và thực hiện lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Trương Duy Nhất về hành vi lạm dụng chức vụ quyền hạn.
Chiếm đoạt tài sản, quy định tại Điều 355 Bộ Luật Hình sự, do có những vi phạm pháp luật liên quan đến nhà.
Đất công sản tại thành phố Đà Nẵng.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án nhằm làm rõ toàn bộ hành vi phạm tội.
Của bị can Trương Duy Nhất.
Cá nhân tổ chức có liên quan để xử lý theo quy định của pháp luật.